Đã từng có nhiều năm theo sát sự nghiệp sáng tác của nhạc sĩ Hồng Đăng, cùng thấu hiểu và chứng kiến những gì chính tác giả đã đi qua.
Đối với nhạc sĩ, nghệ sĩ nhân dân Phạm Ngọc Khôi, quà tháng năm dâng người luôn để lại trong ông những ấn tượng khó phai.
Ca khúc mang một phong vị riêng, giai điệu mượt mà trau chuốt, nhưng gần gũi như hơi thở, như tiếng nói mộc mạc giản dị của những người đứng trên bục giảng.
Tôi rất nhớ cái tác phẩm Vào tháng năm dâng người. Thì về sau có những lúc.
Đổi tên thành là quạt thăng Dương Bác.
Thì cái điều đó nó cũng chỉ là một tác phẩm thôi.
Mà nhạc thì của nhạc sĩ Hồng Đăng nhưng mà lời là của nhạc sĩ và giáo sư Thế Bảo cùng với Hồng Đăng viết.
Thì cái này thì ở trong cái quá trình đó thì nó là một cái nhân cái dịp ngày 19 trong cái tháng 5 lịch sử này.
Thì năm 60 thì lúc đó thì tất cả các ngành đều muốn có một cái món quà để dâng lên Bác Hồ.
Thì ở trong đó thì cái ngành giáo dục của chúng ta là một trong những cái điều mà rất sáng lúc đó.
Và đất nước chúng ta còn khó khăn lắm.
Nhưng chúng ta đã có những cái kiên định và chúng ta đầu tư hoặc là cả ngành giáo dục phấn đấu đi lên.
Và chúng ta đã để xây dựng những ngôi trường mới, xây dựng những cái khát vọng mới, những cái mà để cho chúng ta đáp ứng cái mong muốn, mong mỏi của Bác Hồ là lợi ích 100 năm thì trồng người.
Cái điều đó ngành giáo dục đã làm rất tốt.
Mà cả nước chúng ta đã cùng đồng hành cũng như là chúng ta dồn sức cho công cuộc trồng người này.
Thì ở ngành âm nhạc Việt Nam đồng hành cùng với giáo dục và chúng ta chia sẻ với nhau.
Lúc đó tôi nhớ rằng là theo cái lời đặt vấn đề của báo người giáo viên.
Thì nhạc sĩ Hồng Đăng và thơ Thế Bảo có cùng nhau để viết một cái tác phẩm là tác phẩm Quả Tang Dương Người.
Một cái tác phẩm đó là đến bây giờ đối với ngành giáo dục, tôi nghĩ vẫn là một bài hát hay nhất.
Suốt cuộc đời mình, nhạc sĩ Hồng Đăng như ngọn đèn luôn cháy sáng để âm nhạc của ông tỏa ấm tình yêu cho biết bao người.
Âm nhạc của nhạc sĩ Hồng Đăng.
Luôn toát lên sự hồn hậu, tươi sáng.
Và ca khúc Quà tháng năm dâng người là một trong số những tác phẩm tiêu biểu cho phong cách sáng tác của ông.
Nhạc sĩ Cát Vận, nguyên tổng biên tập tạp chí âm nhạc, là một người rất hiểu về tác phẩm Quà tháng năm dâng người của nhạc sĩ Hồng Đăng.
Từng có một khoảng thời gian dài tiếp xúc, làm việc cùng nhạc sĩ Hồng Đăng.
Với nhạc sĩ Cát Vận, ca khúc Quà tháng năm dâng người thật nhiều giá trị.
Đó là sự tôn kính, tình yêu thương, ngưỡng mộ và lòng biết ơn vô bờ bến đối với vị cha già dân tộc.
Mỗi một dịp mà kỷ niệm ngày sinh ngày nhật của Chủ tịch Hồ Chí Minh thì tôi lại nhớ rất nhiều bài hát.
Và có lẽ trong lịch sử âm nhạc Việt Nam thì khác với các lãnh tụ của nước, là Hồ Chủ tịch là một trong những người mà có nhiều bài hát ca ngợi nhất.
Và những bài hát đấy không phải sống ở trong sách vở, sống trong lịch sử âm nhạc mà nó sống ngay trong đời sống của mình.
Bài Quà tháng 5 dâng Người thì đúng mỗi dịp tháng 5.
Thì cái tiếng hát của khắp nơi trong nước, của các em học sinh, của các người lớn tuổi, của bộ đội, của những chiến sĩ biên cương hải đảo thì đúng là tiếng hát dâng người vào cái dịp tháng 5 này.
Đây là bài hát ông viết từ những năm 60, nghĩa là đã sống cách đây hơn nửa thế kỷ.
Bài hát thì có một cái giai điệu chải chuốt, rất là mềm mại, không căng cứng. Bài hát nó như là một cái khúc hát ngợi ca.